Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 22 tháng 2.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Công an thành phố Ninh Bình.
Bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó ngày 20 tháng 2 tại tuyến.
Đường Đinh Tất Miễn, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Ninh Bình.
Và công an thành phố Ninh Bình đã phát hiện xe ô tô do Nguyễn Bá Hợp, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng thu giữ 23 hộp thuốc kháng sinh, 140 bộ xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Gần 600 hộp sông tinh dầu kháng covid mười chín, 450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn, 60 viên thuốc kháng virus covid mười chín.
Trị giá trên 1 tỷ đồng. Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Sáng ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện và bắt giữ hai xe mô tô vận chuyển trên 600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 10 phút.
Ngày 21 tháng 2, tại khu vực ấp Vĩnh Thuận, tổ công tác đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra xe mô tô do Trịnh Thị Ngọc Trân, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc điều khiển, có chở 373 bao thuốc lá nhập lậu.
Trên một phương tiện khác mà đối tượng đã bỏ trốn cũng đã phát hiện 245 bao thuốc lá lậu.
Hiện tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tri Tôn lập biên bản vi phạm hành chính đối với Trân, tạm giữ hai xe mô tô cùng số thuốc lá lậu trên.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây thì nhiều người dùng dịch vụ thông báo số dư, tức là SMS Banking của ngân hàng Vietcombank.
Tỏ ra ngỡ ngàng khi bị trừ phí tháng 1 năm 2022 với mức phí tăng từ 5 đến 7 lần so với những tháng trước.
Có nhiều trường hợp đã bị thu từ 55 đến 77 đồng.
Việc này đã khiến nhiều khách hàng khó chịu, thậm chí hủy dịch vụ SMS banking của ngân hàng.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân để hiểu thêm về vấn đề này.
Những ngày vừa qua trên mạng xã hội, rất nhiều người dân đồng loạt phản ánh và không khỏi ngỡ ngàng.
Vì mức thu SMS banking của ngân hàng Vietcombank tăng cao.
Theo đó, họ nhận được thông báo tin nhắn trừ tiền phí dịch vụ hàng tháng với mức từ 55.000 đến 77.000 đồng một tháng.
Đây là mức phí cao nhất từ trước đến nay.
Bỗng nhiên thì tháng này tôi bị thua đến 77.000 đồng, có nghĩa là gấp 7 lần so với tháng trước. Thì tôi cũng đã gọi lên tổng đài của Vietcombank.
Và được trả lời là ngân hàng mới thay đổi chính sách từ đầu năm nay.
Thì thay vì thu theo gói là 11.000 đồng một tháng thì ngân hàng áp dụng phí dịch vụ ngân hàng qua tin nhắn SMS.
Theo số lượng tin nhắn trong tháng.
Trên thực tế, tính từ tháng 1 năm 2022, ngân hàng Vietcombank đã áp dụng mức phí mới.
Đối với dịch vụ nhận tin nhắn chủ động qua SMS.
Bank giao động từ 11.000 đến 77.000 đồng trên một tháng.
Như vậy nếu tính cả năm, người dùng có thể phải đóng phí tin nhắn SMS cao nhất lên tới 924.000 đồng.
Mức phí thu của một số ngân hàng khác có giá tương đương Vietcombank như ngân hàng Techcombank.
Mức phí giao động từ 13.200 đồng đến 82.500 đồng, một năm phí SMS cao nhất lên tới 990.000 đồng.
Một ngân hàng khác là BIDV, phí thu từ 9.900 đồng đến 77.000 đồng một tháng.
Tùy số lượng tin nhắn. Tương tự như Vietcombank, phí tin nhắn SMS cao nhất mà BIDV có thể thu của khách hàng là 924.000 đồng một năm.
Là một người khách hàng thì mình thấy là cái việc thu phí như vậy thì rất là cao và không chính đáng.
Mình thì đã dùng Vietcombank đã 3 năm nay rồi và mình thực sự ngỡ ngàng vì cái chi phí nó đắt như vậy.
Mình thì cũng đã liên hệ với tổng đài và được giải thích là do cái số lượng tin nhắn.
Và đến bây giờ thì mình đã hủy cái dịch vụ SMS Banking của Vietcombank.
Theo lý giải của đại diện các ngân hàng.
Việc ngân hàng đẩy phí thu dịch vụ tin nhắn chủ động qua SMS là do hiện đa số khách hàng đều dùng app.
Nên ngân hàng khuyến khích khách hàng sử dụng thông báo qua các app của ngân hàng thay vì nhận tin nhắn qua SMS.
Hơn nữa, phí nhà mạng dành cho khách hàng doanh nghiệp cao hơn nhiều so với khách hàng cá nhân.
Vấn đề ở đây là gì? Cái phí của các nhà mạng thu của ngân hàng là cao gấp 3 lần so với cả phí thông thường. Cho nên cái việc thu vào đến 7.000 hay bao nhiêu nó phụ thuộc vào cái số lượng tin nhắn. Vì vậy.
cho nên cái việc thu vào đến bảy mươi bảy hay bao nhiêu nó phụ hợp
Để thay thế tin nhắn dịch vụ SMS Banking.
Hầu hết các ngân hàng đã thực hiện miễn giảm toàn bộ phí chuyển tiền và phí duy trì trên kênh ngân hàng số.
Người dân có thể đăng ký lựa chọn nhận biến động số dư qua app của ngân hàng.
sẽ giúp tất cả các ngân hàng có thể nhận được thông báo qua app của ngân hàng

Quý vị cùng điểm qua những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Cùng với việc giá xăng dầu liên tục tăng trong thời gian qua, xuất hiện tình trạng nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên cả nước tạm thời đóng cửa hoặc bán nhỏ giọt.
Để ngăn chặn triệt để các vi phạm trong kinh doanh xăng dầu, trong đó có tình trạng găm hàng chờ tăng giá.
Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết.
Trong thời gian tới, sẽ tiếp tục triển khai các đoàn kiểm tra trực tiếp tại các địa phương và sẽ xử lý nghiêm những doanh nghiệp vi phạm.
Theo đó, từ nay tới hết tháng 2, lượng tồn kho xăng dầu tại các doanh nghiệp cộng với lượng xăng dầu dự kiến nhập khẩu sẽ bảo đảm cung ứng cho thị trường.
Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã mở lại các đường bay quốc tế đi và đến 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Về tần suất, Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết các đường bay quốc tế đi và đến Việt Nam là 370 chuyến một tuần một chiều.
Tương đương 53 chuyến bay một chiều một ngày.
Có thể thấy đến nay hoạt động trong lĩnh vực hàng không cơ bản đã trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên do tâm lý phòng chống dịch nên lượng hành khách chưa hồi phục hoàn toàn.
Theo số liệu thống kê tại các cửa khẩu giáp với biên giới Trung Quốc là Lạng Sơn, Quảng Ninh, Lào Cai.
Có tổng lượng xe tồn gần 8 xe đều vượt mốc báo động cam.
Phần lớn là xe chở các mặt hàng nông sản như mít, thanh long, trôm trôm, chuối.
Cụ thể tại Lạng Sơn có 3 cửa khẩu báo động cam với tổng gần 4.500 xe.
quảng ninh đang tập trung gần một bốn trăm linh xe
Bốn trăm linh xe. Cửa khẩu Lào Cai cũng đang có hơn 1.000 phương tiện.
Được biết hàng ngày số lượng xe lên các cửa khẩu phía Bắc vẫn tiếp tục tăng lên.
Trong khi nhận hàng từ phía Trung Quốc vẫn hạn chế.
Sáng nay, thị trường chứng khoán tại Việt Nam giống như trào lửa đỏ.
Khi nhiều mã liên tiếp giảm chóng mặt.
Thì Bitcoin cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Khiến nhiều nhà đầu tư lao đao.
Cụ thể, theo dữ liệu cập nhật từ Coindesk vào 8 giờ 05 phút ngày hôm nay.
Ngày 22 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Giá Bitcoin được giao dịch ở mức 37.205,27 usd.
Giảm 3,63% so với ngày hôm qua.
Còn theo dữ liệu của CoinGecko.
Khối lượng giao dịch Bitcoin trong khoảng 24 giờ qua là hơn 25 tỷ đô.
Giá trị vốn hóa thị trường của Bitcoin vào sáng nay đạt gần 707 tỷ đô la.
Giá Bitcoin giảm mạnh khi.
Khiến nhiều đồng mã hóa khác cũng lao dốc không phanh.
Thị trường tiền mã hóa chìm trong sắc đỏ.
Mới đây, theo điều tra do Viện Nghiên cứu Dư luận Xã hội thực hiện.
Thì có 92% người tiêu dùng Việt được hỏi đã khẳng định rất quan tâm đến hàng sản xuất trong nước.
Người tiêu dùng khẳng định là sẽ ưu tiên sử dụng hàng Việt.
Đó là những con số cho thấy hàng Việt Nam.
Đã có chỗ đứng nhất định trong lòng người dân.
Tuy nhiên, chúng ta cần phải cố gắng và nỗ lực hơn nữa.
Để thúc đẩy hàng Việt Nam ngày một phát triển mạnh mẽ hơn.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Dù có hạn chế đi lại, tiếp xúc.
Nhưng chị Mai vẫn rất yên tâm trong việc mua sắm các loại hàng hóa trong nước sản xuất.
Đa số thì em thấy là đây là hàng Việt hết ý.
Nên là em toàn dùng hàng Việt thôi.
Cùng chung suy nghĩ với chị Mai.
Nhiều người tiêu dùng khác cũng ưa chuộng hàng Việt.
Các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh hiện nay đã đề cao trách nhiệm.
Đối với người tiêu dùng, đổi mới dịch vụ, từng bước chiếm lĩnh thị trường nội địa.
Mình rất yêu thích chương trình là hàng Việt Nam.
Tiêu dùng của người Việt dành cho hàng Việt.
Vì những chương trình như thế là đảm bảo cho người dân là mình mua được hàng chất lượng.
Tất cả các mặt hàng kinh doanh của trong siêu thị chúng tôi hơn 90.

các từ hầu đầu vào và lựa chọn hàng hóa chúng tôi đều ưu tiên cho những doanh nghiệp việt nam

Chủ trương người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Theo thống kê, tại hệ thống siêu thị, chợ truyền thống trên cả nước.
Hàng Việt Nam chiếm khoảng gần 90.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Các công ty đã chủ động nắm bắt nhu cầu của khách hàng.
Để đảm bảo nguồn cung cũng như nguồn gốc xuất xứ.
Đây là những việc làm mà qua đó góp phần đưa hàng Việt đến gần hơn với người tiêu dùng.
Thưa quý vị, qua một chặng đường dài triển khai thực hiện cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam thì từ phong trào đã góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong xã hội.
Từ đó trở thành động lực thúc đẩy sản xuất kinh doanh và tiêu dùng hàng Việt một cách mạnh mẽ.
Tuy nhiên, cần cố gắng hơn nữa để thúc đẩy hàng Việt vươn xa. Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải có những hàng hóa để chinh phục được người tiêu dùng Việt Nam và hàng hóa Việt Nam. Và vì vậy là các cấp các ngành và kể cả cơ quan quản lý nhà nước thì cũng cần có cái việc hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam để nâng cao chất lượng sản phẩm mẫu mã của mình, và quan trọng nhất là cũng có cái sự sức cạnh tranh ở ngay tại.
Việt Nam trong cái bối cảnh chúng ta hội nhập kinh tế quốc tế rất là sâu rộng để có thể có hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Có hàng hóa để có sức cạnh tranh và chinh phục được người tiêu dùng Việt Nam và hàng Việt Nam.
Bên cạnh đó, các cơ chế chính sách về cải thiện môi trường kinh doanh cũng cần sớm được hoàn thiện.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người sản xuất tháo gỡ khó khăn, tập trung kết nối cung cầu.
Đồng thời sản xuất hàng Việt có chất lượng, sức cạnh tranh cao, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Đối với cái chủ đề ưu tiên hàng Việt này, chúng ta cũng cần phải có những cái cách làm mới, những cái cách tư duy mới.
Hàng Việt là phải chủ động chiếm lĩnh được lòng tin và chiếm lĩnh được cái sự tin dùng của người dân, của người tiêu dùng Việt Nam.
Từ cái ý nghĩa đấy thì chúng tôi nghĩ rằng là sẽ rất là hay nếu như là các cái sản phẩm Việt hoàn toàn tự tin để có thể là trong cái cuộc cạnh tranh.
Mà chúng tôi thấy là cái cuộc cạnh tranh của chúng ta càng ngày càng khốc liệt với cái việc mở cửa thị trường.
Với cái việc các cái hiệp định.
Thương mại tự do mà chúng ta đã, đang và đã sẽ có hiệu lực thì là chúng ta sẽ phải cạnh tranh vô cùng mạnh mẽ với các cái hàng hóa.
Mà từ tất cả các nước, có thể nói là rất nhiều nước trên thế giới sẽ đổ về Việt Nam.
Thì hàng Việt càng cần phải nỗ lực, phải cố gắng hơn, tìm những cái điểm mạnh của mình, cái thế mạnh của mình.
Và để chiếm lĩnh cái lòng tin của người tiêu dùng Việt Nam.
Trong bối cảnh mới, khi các hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực.
Điều này khiến Việt Nam đứng trước cuộc cạnh tranh kinh tế gay gắt.
Tuy nhiên, thách thức cũng là cơ hội bởi với sự quyết tâm của các doanh nghiệp.
Cũng như sự vào cuộc mạnh mẽ của các bộ ngành, hàng Việt Nam sẽ thực sự được tin dùng và phát triển.
Ngay từ những ngày đầu năm, không khí ra quân, lao động sản xuất đã diễn ra sôi nổi tại nhiều địa phương, doanh nghiệp.
Mong muốn một năm mới thuận lợi, vượt các chỉ tiêu kế hoạch.
Đề ra. Và sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
Để chuẩn bị cho một chuyến hành trình dài một tuần đánh bắt trên biển.
Ông Bùi Văn Tuyến, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đang hoàn thành nốt những thủ tục cuối cùng.
Về việc đăng ký đăng kiểm cho tàu tại cảng Cái Rồng.
Đây là chuyến đi đầu tiên trong những ngày đầu xuân mới.
Ông Biển mong rằng sẽ đánh bắt được nhiều loại thủy sản tươi sống để gia đình nâng cao thu nhập. Thì những ngày đi khai thác là mình qua trạm cảng cá Vân Đồn là mình đăng ký, mình đi làm rồi lúc về mình cũng phải vào đăng ký để xuất về bến. Trên khi xuất rời bến là anh em rất nhiều.
Tại cảng biển quốc tế Cái Lân, không khí lao động những ngày này diễn ra khẩn trương.
Ngay từ mùng 3 Tết, anh Bùi Đức Hiếu đã bắt đầu với công việc của mình.
Những container như thế này liên tục nối đuôi nhau vào cảng, phục vụ cho việc xuất nhập khẩu tại đây. Năm nay thì chúng tôi cũng làm từ mùng 3 Tết và nói chung là không khí anh em đi làm rất là phấn khởi. Bởi
Thứ nhất là 2 năm qua dịch bệnh cũng rất là khó khăn, cho nên là anh em rất là khí thế. Trong cái thời gian Covid vừa qua thì CIT cũng luôn đảm bảo cái vấn đề an toàn về phòng chống Covid cho cán bộ công nhân viên CIT được đưa lên hàng đầu, và vừa đảm bảo phương án phòng chống Covid hiệu quả, và thứ hai nữa là đảm bảo cái hoạt động sản xuất của CIT diễn ra liên tục. Trong năm 2021, do ảnh hưởng của dịch bệnh nên các cảng biển tại tỉnh Quảng Ninh bị hạn chế hoạt động.
Trong năm mới 2022, để thúc đẩy phát triển kinh tế, trên cơ sở giữ vững địa bàn an toàn, công tác phòng dịch trong hoạt động cảng biển luôn được quan tâm chỉ đạo.
Với cái chính sách bình thường mới của chính phủ cũng như là chúng ta sống chung cùng với lại Covid và cũng có nhiều chính sách mở cửa hơn thì các cái tín hiệu nó cũng tích cực hơn.
Đặc biệt là trong tháng 1 thì cái sản lượng qua cảng cũng cao hơn so với lại năm 2021 cũng như là so với lại đạt cái kế hoạch mà chúng tôi đặt ra trong những cái tháng đầu năm.
Trong năm 2022 thì với cái sự mở cửa của chính phủ cộng với lại cái quyết tâm để mà lấy lại những cái gì mà đã sụt giảm của năm 2021.
Thì chúng tôi đặt ra cái chỉ tiêu là sẽ cao hơn cả so với năm 2020 về sản lượng, về doanh thu cũng như là về các cái chỉ tiêu lợi nhuận khác.
Mặc dù tình hình dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp, nhưng nhịp lao động tại những nơi này vẫn rộn ràng trong những ngày đầu xuân mới.
Mỗi người đều tập trung làm tốt công việc của mình, cùng niềm tin dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.